Sau khi nhận kết quả của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương về bệnh nhân số 268 dương tính với COVID-19.
Tỉnh Hà Giang đã khẩn trương triển khai ngay các biện pháp phòng chống dịch.
Quyết tâm ngăn chặn, hạn chế thấp nhất dịch bệnh lây lan rộng trên địa bàn.
Tỉnh Hà Giang hiện đã tiến hành phong tỏa xã Phố Là và thị trấn Phố Bảng.
Thành lập các chốt chặn kiểm soát 24 trên 24 giờ, tiến hành phun khử khuẩn môi trường.
Sàng lọc lấy mẫu đối với tất cả những người tiếp xúc, tiếp xúc gần với bệnh nhân.
Ngoài 49 chốt kiểm dịch tại các huyện, thành phố, tỉnh Hà Giang sẽ thành lập thêm 8 chốt.
Tại huyện Đồng Văn, Mèo Vạc tiếp tục tuyên truyền cho người dân thực hiện nghiêm chỉ thị số 16.
Của Thủ tướng Chính phủ, sẵn sàng tinh thần chuyển từ tỉnh có nhóm nguy cơ thấp.
Sang trạng thái nhóm nguy cơ cao.